Nếu trẻ xuất hiện các triệu chứng bất thường, cha mẹ cần đưa trẻ đến bệnh viện càng sớm càng tốt.
Khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những chuyên khoa mũi nhọn được đầu tư cơ sở vật chất hiện đại cùng đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.